Thông tin về tình hình mưa lũ, theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 16 h ngày 18 tháng 8 đã có 8 người chết, 2 người mất tích do đợt mưa lũ sau bão số 4 vừa qua.
Tại các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Phú Thọ, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An đã có 8 người chết.
Ngoài ra hiện còn hai người mất tích do lũ cuốn trôi tại Sơn La và Nghệ An.
Mưa lũ đã làm 21 ngôi nhà bị sập, hơn 1.300 nhà bị ngập, hơn 200 nhà phải di rời khẩn cấp.
Bên cạnh đó, nhiều gia súc gia cầm bị chết tại các tỉnh như Nghệ An, Yên Bái, nhiều hecta nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Hiện nay còn có một số tỉnh lộ, đường liên xã, liên thôn thuộc địa bàn tỉnh Nghệ An còn bị chia cắt do sạt lở và ngập lụt cục bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do rãnh mây rông hoạt động qua các tỉnh Bắc Bộ sẽ suy yếu.
Nên ngày hôm nay toàn khu vực Bắc Bộ giảm mưa nhanh, trưa chiều trời hửng nắng.
Nền nhiệt trong ngày tăng cao hơn so với ngày 18 tháng 8.
Mưa ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ đã giảm, tuy nhiên mực nước trên một số sông vẫn dao động ở mức cao.
Dự báo đến trưa nay 19 tháng 8, mực nước trên sông Bưởi tại Kim Tân chỉ dưới báo động 2 khoảng 0,2 mét.
Sông Mã tại Giàng dưới báo động 2 khoảng 0,3 m, sông Cả tại Nam Đàn dưới báo động 2 là 0,2 m.
Cảnh báo ngập lụt tiếp diễn ở vùng trũng thấp các huyện của tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Đề phòng sạt lở đất có nguy cơ xảy ra ở khu vực vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.